Tình trạng ôm hàng đẩy giá các mặt hàng như khẩu trang, nước rửa tay khô lên cao để trục lợi, thì tại một số cửa hàng vẫn có những người vẫn lặng lẽ phát miễn phí khẩu trang cho người dân như một món quà nhỏ trong ngày đầu năm mới.
Từ thông tin chia sẻ trên Facebook, nhiều người đã tìm đến điểm phát khẩu trang miễn phí trên phố Bà Triệu, Hà Nội.